Hiện tại trong những ngày này, dịch cúm gia cầm AH5N6 đang có những diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Và để tránh nguy cơ dịch lây lan rộng, các ngành chức năng đang khẩn trương triển khai quyết liệt nhiều giải pháp tại tất cả 27 huyện thị và thành phố.
Đây là trang trại nhà ông Nguyễn Văn Thọ tại thôn Lai Thịnh, xã Tân Khang, huyện Nông Cống.
Trước khi xuất hiện dịch cúm gia cầm Ah5N6, gia đình ông nuôi 300 con gà, 600 con ngan.
Đàn gia cầm này đã được phát hiện bị nhiễm bệnh đầu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, hiện tại toàn bộ đã bị tiêu hủy.
Nói chung chỉ biết gà vịt ốm thôi anh. Rồi mua thì mua trôi nổi rồi, chấp nhận thôi chứ không biết được chỗ nào cả.
Nuôi hơn một tháng 3-4 ngày gì đó bị. Nói chung là nó bữa ăn này nó ốm là mình lấy thuốc cho nó uống, thấy không khỏi thì báo thôi.
Thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thanh Hóa.
Từ ngày 3 tháng 2 đến nay, bệnh cúm gia cầm AH5N6 đã xảy ra tại 14 hộ chăn nuôi ở 3 xã thuộc hai huyện Nông Cống và huyện Quảng Xương.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy hơn 24.300 con để phòng bệnh lây lan.
Công tác tuyên truyền hết sức cần thiết để cho bà con không chủ quan. Đấy.
Tuyên truyền cho bà con là mua những cái giống gia cầm và sản phẩm gia cầm rõ nguồn gốc, có qua kiểm dịch.
Như ta thấy trong trường hợp ở đây là hộ chăn nuôi này là mua con giống trôi nổi.
Và cái việc là vận chuyển, kể cả mình mua nhập và mình bán đi thì đều phải theo đúng quy định, tức làm theo có kiểm dịch kiểm soát.
Tránh tình trạng là coi như là mang dịch cho bản thân gia đình mình rồi lại làm lây lan dịch ra cộng đồng.
Để tránh nguy cơ dịch lan rộng, Cục Thú y đề nghị chính quyền địa phương và ngành thú y tỉnh Thanh Hóa tiếp tục triển khai tiêm phòng vaccine H5N6.
Tiêu độc, khử trùng, làm tốt công tác lập chốt và duy trì hoạt động, cấm tuyệt đối việc vận chuyển gia súc gia cầm ra vào vùng dịch.
Cấm tái đàn trước khi hết dịch.